Liên quan đại án Vạn Thịnh Phát, sau hơn một tháng bị đưa ra xét xử, các bị cáo đã lần lượt nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Cựu Cục trưởng Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn và Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan.
Đều không giấu nổi giọt nước mắt và bày tỏ sự day dứt muộn màng.
Bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước bị cáo buộc nhận hối lộ.
Tổng cộng 5,2 triệu USD trong giai đoạn đang là trưởng đoàn thanh tra.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bà Nhàn sau khi biết rõ thực trạng ngân hàng SCB rất xấu.
Cần phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước và chuyển cho cơ quan điều tra làm rõ sai phạm.
Nhưng đã thông qua Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB Võ Tấn Hoàng Văn để hai lần gặp bà Trương Mỹ Lan.
Việc gặp này nhằm thỏa thuận che giấu sai phạm cho SCB.
Về phần bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan và các luật sư, đại diện Viện Kiểm sát đã đối đáp.
Nhiều vấn đề từ công bố tài liệu, trích dẫn lời khai làm căn cứ buộc tội và bác bỏ quan điểm cho rằng.
Bà Lan đã đưa nhiều tài sản vào ngân hàng SCB, khiến cả gia tộc mất hết tài sản khi tham gia.
Tái cơ cấu ngân hàng này. Đại diện Viện Kiểm sát chỉ rõ, quá trình điều tra, Bộ Công an kê biên.
Tài sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan. Các tài sản này bị cáo Lan thừa nhận là của mình.
Hoặc nhờ thuê người đứng tên giao cho Đặng Phương Hoài Tâm, cựu phó chánh văn phòng Hội đồng.
Quản trị công ty Vạn Thịnh Phát và các bị cáo khác theo dõi. Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Trong số 1.169 tài sản, chỉ có khoảng 60 tài sản được bà Lan mua trước năm 2012, còn lại 1.109 tài.
Sản chiếm 94,8% tài sản kê biên, được hình thành chung với thời điểm bị cáo thực hiện hành vi phạm.
Tội. Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan dùng các thủ đoạn gian dối, vừa hợp thức việc.
Vừa che giấu hành vi phạm tội. Nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nhiều lần khóc.
Thừa nhận sai lầm hèn nhát, phải trả giá đắt, đánh mất tất cả và xin tòa khoan hồng.
Bà Nhàn trình bày đã có 35 năm công tác trong ngành ngân hàng, được tặng nhiều bằng khen, chỉ.
Vì phút sai lầm, giữa ân hận, xấu hổ về hành vi của mình. Trong khi đó, bị cáo Trương Mỹ Lan.
Khi nói lời sau cùng cũng khóc. Bị cáo trình bày, sau mỗi ngày kết thúc phiên tòa trở về.
Trại giam, bà luôn day dứt với câu hỏi tại sao bản thân và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh.
Bi đát như thế này. Thừa nhận luôn nhận thức đầy đủ mức độ ảnh hưởng, chi phối đối với ban điều hành.
Ngân hàng SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày rằng bà luôn nghiêm túc nhận thức, chịu trách nhiệm.
Cùng một số bị cáo là cựu cán bộ ngân hàng SCB, nhân viên Vạn Thịnh Phát về hành vi vi phạm.
Quy định về ngân hàng. Bà kính xin hội đồng xét xử khi đánh giá hành vi không coi bà như là.
Tội đồ, chủ mưu, nguyên nhân chính gây ra hậu quả của SCB hiện nay. Bị cáo Lan cũng gửi lời.
Xin lỗi tới cơ quan chức năng các cấp vì không hiện thực được lời hứa suốt 11 năm tham gia.
Tái cơ cấu ngân hàng SCB, đồng thời cũng trình bày về gia cảnh giờ tan nát mỗi người một ngả.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula.
Bị viện kiểm sát đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba luật sư Nguyễn Thị Hải Yến, luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang và luật sư Thẩm Hoàng Anh trình bày rằng.
Nguyên nhân bị cáo Anh phạm tội một phần do thiếu hiểu biết pháp luật hình sự, một phần do tâm lý.
Người đi làm chỉ muốn hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao, lập công với cấp trên để nhận đồng lương.
Nuôi sống gia đình, cha mẹ, vợ con. Khi thực hiện các công việc được giao, bị cáo Anh đã mù quáng.
Tin tưởng vào bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, cũng như hệ thống cán bộ cao cấp.
Của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và SCB. Bị cáo Anh cũng không lường trước được hành vi của mình sẽ gây.
Thiệt hại nghiêm trọng cho SCB hay bất kỳ ai. Đề cập đến tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Luật sư nêu rằng, từ khi xảy ra vụ việc và trong suốt quá trình điều tra giải quyết vụ án.
Bị cáo Anh luôn ăn năn hối lỗi, tích cực hợp tác với các cơ quan tố tụng, góp phần có hiệu quả.
Vào việc làm sáng tỏ sự thật khách quan của vụ án. Về hành vi của bị cáo Anh, luật sư nêu rằng.
Không phải là hành vi đặc biệt nghiêm trọng, không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra hậu quả.
Mà chỉ là tiếp sức che đậy hậu quả của hành vi do người khác gây ra đã hoàn thành trước đó.
Và đây cũng là lần đầu bị cáo Anh phạm tội hình sự với hành vi thứ phát.
Các luật sư kết thúc phần bào chữa với đề nghị hội đồng xét xử.
Chuyển khung hình phạt từ khoản 4 xuống khoản 2 điều 353 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Văn Lang, công ty cổ phần tập đoàn Capella.
Luật sư trình bày rằng, ông Trí đã bị tạm giam, cách ly khỏi xã hội trong hơn một năm qua.
Đã là một sự răn đe quá nghiêm khắc đối với ông Trí vì sai lầm của mình.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng chính sách khoan hồng, đặc biệt đối với bị cáo Trí.
Được quy định tại Điều 59 về miễn hình phạt, Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo quy định thì người phạm tội có thể được miễn hình phạt nếu thuộc trường hợp quy định.
Tại khoản 1 và khoản 2, điều 54 của bộ luật này mà đáng được khoan hồng đặc biệt.
Nhưng chưa đến mức được miễn trách nhiệm hình sự.
Tự bào chữa, bị cáo Nguyễn Cao Trí thừa nhận phạm sai lầm.
Ông Trí khẳng định tiếp tục cùng gia đình khắc phục hết 1.000 tỷ đồng trong thời gian tòa xét xử.
Được biết, ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Trương Mỹ Lan 1.000 tỷ đồng.
Bị viện kiểm sát đề nghị phạt từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Trí bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cáo trạng xác định Nguyễn Cao Trí là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Capella, tiền thân là công ty Capella.
Từ năm 2017 đến 2020, Trương Mỹ Lan thỏa thuận mua cổ phần tại ba dự án.
Mua bán cổ phần Công ty Cổ phần Cao su Công nghiệp, mua bán cổ phần Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Và thỏa thuận hợp tác đầu tư dự án tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian này, Trương Mỹ Lan đã nhiều lần chuyển tiền cho Nguyễn Cao Trí thông qua Hồ Quốc Minh.
Đại diện cho Trương Mỹ Lan đứng tên các cổ phần và các nhân viên của Lan để thanh toán việc thực hiện thỏa thuận nêu trên.
Do nhận nhiều khoản tiền từ Trương Mỹ Lan nhưng không có giấy tờ biên nhận.
Nên đến tháng 1 năm 2021, Nguyễn Cao Trí gặp Trương Mỹ Lan thống nhất chốt các khoản Trương Mỹ Lan đã chuyển cho Nguyễn Cao Trí.
Tổng cộng là 1.000 tỷ đồng.
Sau khi Trương Mỹ Lan bị khởi tố bắt tạm giam, Nguyễn Cao Trí đã gặp Hồ Quốc Minh để thanh lý các hợp đồng chuyển nhượng.
Thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư để xóa bỏ nghĩa vụ nợ nhằm chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Tại tòa, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Cao Trí cho biết mức án viện kiểm sát đề nghị đối với thân chủ của mình quá nghiêm khắc.
Trong suốt quá trình làm việc từ cơ quan điều tra đến khi đưa ra xét xử tại tòa.
Thì bị cáo Trí đều thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Liên quan đến các cáo buộc thanh lý hợp đồng mua bán cổ phần, luật sư lý giải.
Nguyễn Cao Trí thỏa thuận chuyển nhượng 10% cổ phần tại công ty Văn Lang cho Trương Mỹ Lan.
Thực chất là sự kết chuyển từ ba giao dịch mua bán cổ phần tại các dự án.
Tuy nhiên, sau khi ký hợp đồng chuyển nhượng 10% số cổ phần này hoàn thành.
Thì các hợp đồng mua bán cổ phần tại ba dự án vẫn không được thanh lý.
Và ông Nguyễn Cao Trí vẫn chưa được giải phóng trách nhiệm phát sinh từ các hợp đồng này.
Cạnh đó, luật sư cũng đề nghị xem xét hoàn cảnh của bị cáo Trí tại thời điểm đó.
Vì bị cáo Trí đang có nguy cơ phải đến gấp đôi số tiền trong hợp đồng.
Thực tế, ông Trí chưa nhận được đồng nào từ bị cáo Lan từ hợp đồng chuyển nhượng 10% cổ phần tại công ty Văn Lang.
Việc bị cáo Trí thanh lý 10% hợp đồng mua bán cổ phần là để tránh nguy cơ để gấp đôi số tiền phải trả cho Trương Mỹ Lan.
Về trách nhiệm dân sự và các tình tiết giảm nhẹ, luật sư cho rằng.
Bị cáo Trí được đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận có 4 tình tiết giảm nhẹ, không có tình tiết tăng nặng.
Hậu quả trong vụ này là được xác định là 1.000 tỷ đồng.
Thì gia đình bị cáo Trí đã nộp tiền mặt hơn 700 tỷ và đang bị kê biên nhiều bất động sản là đã đủ để khắc phục hoàn toàn hậu quả của vụ án.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về việc khắc phục hậu quả.

Nguyễn Cao Trí là bị cáo nộp số tiền khắc phục hậu quả nhiều thứ hai và là bị cáo ngay từ đầu muốn khắc phục triệt để hậu quả của vụ án.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử cho gia đình bị cáo Trí tạo điều kiện để gia đình nộp 242 tỷ đồng tiền mặt còn thiếu trong 1.000 tỷ đồng.
Để từ đó giải tỏa kê biên các bất động sản.
Căn cứ vào bối cảnh, nguyên nhân và các tình tiết giảm nhẹ của bị cáo Trí.
Luật sư kiến nghị hội đồng xét xử xem xét áp dụng điều 59 Bộ luật hình sự để miễn hình phạt đối với thân chủ của mình.
Tự bào chữa cho mình, bị cáo Nguyễn Cao Trí bất ngờ với mức án đề nghị của Viện Kiểm sát đối với mình là quá cao.
Bị cáo này cũng cho biết trong vụ này, bị cáo là người duy nhất không liên quan gì đến hoạt động của Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB.
Nếu đặt trong vụ án này thì thiệt hại chỉ là con số nhỏ so với thiệt hại của vụ án.
Cạnh đó hiện nay.
Bản thân các công ty trong hệ thống cũng đang bị đối tác chiếm giữ hơn 1.500 tỷ.
Cuối cùng, bị cáo Trí trình bày với các giao dịch với Trương Mỹ Lan đều là thật.
Và với hành trình hơn 30 năm xây dựng các công ty, hệ thống đã lớn mạnh với hơn 6.000 người lao động và có nhiều đóng góp cho xã hội.
Từ đó bị cáo Trí đề nghị hội đồng xét xử xem xét để có mức án hợp tình hợp lý để sớm trở về với gia đình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.